Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Trần Thị Mai Xuân, sinh năm 1988, chú xã Vĩnh Sương, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Về tội trộm cắp tài sản. Cụ thể vào tối ngày 14 tháng 7, lợi dụng gia đình hàng xóm đi vắng.
Xuân đã đột nhập vào nhà, lục xoát, lấy trộm các trang sức có tổng trọng lượng 9,7 chỉ vàng.
Và 22 triệu đồng tiền mặt. Qua đấu tranh khai thác, Xuân đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Được biết, Xuân là bị can trong một vụ án đánh bạc dưới hình thức số lô số đề.
Trong lúc đang được tại ngoại để chờ xét xử thì lại đi trộm cắp tài sản.